Chín bị cáo bị truy tố trong vụ án này đều trú tại thôn Hoành và thôn Đồng Mít, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Trong đó, 25 bị cáo bị truy tố về tội giết người, 4 bị cáo bị truy tố về tội chống người thi hành công vụ.
Đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Các đối tượng trong vụ án đã thể hiện sự coi thường pháp luật, bất chấp hòa giải, đối thoại của chính quyền các cấp.
Tìm mọi cách chống đối, chuẩn bị lựu đạn, vũ khí tự chế.
Và đỉnh điểm là chủ động tấn công lực lượng chức năng khi triển khai phương án để bảo vệ lực lượng quân đội xây dựng tường rào bảo vệ sân bay Miếu Môn.
Khiến ba chiến sĩ công an hy sinh.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 10 ngày.
Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết sẽ tiếp tục điều tra hành vi hành hạ con ruột và người khác.
Đối với hai chị em ruột là Đào Thị Gái và Đào Văn Bé.
Riêng Đào Văn Bé bị điều tra thêm về hành vi quan hệ tình dục với người dưới 16 tuổi.
Vụ việc gây phẫn nộ bởi nạn nhân trong vụ án chính là con ruột và cháu ruột của hai nghi can trên.
Theo đó, Đào Văn Bé bị bắt tạm giam 4 tháng, còn Đào Thị Gái bị bắt tạm giam 2 tháng.
Quá trình thuê phòng trọ sống lang thang ở Bà Rịa Vũng Tàu, Gái và Bé bắt các con đi ăn xin đưa tiền về cho mình.
Nếu không xin đủ số tiền yêu cầu, các cháu sẽ bị mẹ và cậu đánh đập hành hạ.
Phẫn nộ hơn, bé còn có hành vi quan hệ tình dục với hai cháu gái của mình, trong đó một người đã sinh một cháu bé vào tháng 2 năm 2020.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Chuyên mở cốp xe trộm cắp tài sản, đối tượng Ngô Quốc Trung sinh năm 1976, quê huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Trước đó, lực lượng công an phối hợp với lực lượng bảo vệ bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Trung đang có hành vi mở cốp xe máy để trộm cắp tài sản tại bãi giữ xe của bệnh viện.
Trung khai nhận trước đây là thợ sửa xe máy nên biết cách mở cốp xe máy rất nhanh. Do cần tiền tiêu xài nên Trung đã từ Phú Yên lên thành phố Buôn Ma Thuột để đi mở cốp xe trộm tài sản.
Trung khai nhận đã gây ra hơn 15 vụ trộm với thủ đoạn trên, chiếm đoạt nhiều tài sản có giá trị của người dân.
Cơ quan công an đã thu được số tài sản trị giá hơn 60 triệu đồng gồm tiền mặt, nhẫn và dây chuyền vàng, đều là những tài sản mà Trung chưa kịp tiêu xài.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp cùng Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Công an thành phố Long Xuyên kiểm tra vũ trường B và G trên đường Trần Hưng Đạo, phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, phát hiện 7 người dương tính với ma túy.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 5 tháng 9, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra đột xuất vũ trường B và G thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Bảo Giang Long Xuyên.
Trên đường Trần Hưng Đạo, phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, phát hiện nhiều đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm một đĩa đựng chất bột màu trắng, một viên nén màu đỏ là ma túy cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Thời điểm kiểm tra, trong quán có 27 khách và 15 nhân viên. Qua kiểm tra nhanh, kết quả 7 người dương tính với ma túy.
Theo Bộ Y tế, tính đến 18 giờ chiều nay, Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam vẫn là 1.049 ca, trong đó 815 ca đã được điều trị khỏi và 35 ca tử vong.
Tại các cơ sở điều trị hiện có 86 ca âm tính từ 1 đến 3 lần với virus SARS-CoV-2.
Về ca nghi nhiễm nam 64 tuổi có địa chỉ tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng, có tiền sử điều trị tại bệnh viện chỉnh hình và tại bệnh viện chỉnh hình Đà Nẵng.
Từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 5 tháng 7 và khoa lão của Bệnh viện Đà Nẵng từ ngày 6 tháng 7.
Cho đến ngày mười hai tháng 7, có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày 5 tháng 9.
Vào ngày 6 tháng 9, CDC Đà Nẵng đã lấy mẫu xét nghiệm lại hai lần, kết quả đều âm tính với SARS-CoV-2.
Và hiện ngành y tế của Đà Nẵng vẫn đang làm thêm một số xét nghiệm nữa để khẳng định.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc tin nhanh 20 giờ của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.